Ngày 31 tháng 12 tại Bình Dương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã tới thăm hỏi nhạc sĩ Lão Thành Lư Nhất Vũ và vợ.
Thi sĩ Lê Giang nhân dịp năm mới 2020.
Không chỉ nổi danh với những bài hát như Cô gái Sài Gòn đi tải đạn, bài ca Đất Phương Nam.
Nhạc sĩ Lư Nhất Vũ và vợ nhà thơ Lê Giang còn nổi tiếng với những công trình khảo cứu.
Sưu tầm và truyền bá văn hóa Nam Bộ, đặc biệt là dân ca hò vè.
Tuy đã ở tuổi ngoài 80, vợ chồng nhạc sĩ Lư Nhất Vũ vẫn tiếp tục công việc nghiên cứu.
Sáng tác và sẽ hoàn thành tập sách mới có tên gọi là Sóng Sánh trong năm 2025.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Võ Văn Thưởng chúc nhạc sĩ Lư Nhất Vũ và thi sĩ Lê Giang mạnh khỏe.
Để tiếp tục đóng góp những tác phẩm giá trị, góp phần vào bảo tồn văn hóa cổ truyền của vùng đất Nam Bộ.